Xin kính chào quý vị và các bạn, bây giờ là bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thông tin chúng tôi vừa cập nhật vào trưa ngày 11 tháng 6, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an và Công an tỉnh Đắk Lắk đã phối hợp bắt giữ 6 đối tượng tấn công trụ sở công an xã tại Đắk Lắk.
Làm một số công an xã, cán bộ xã và người dân thương vong.
Trước đó, như truyền hình Công an Nhân dân đã thông tin vào sáng sớm cùng ngày tại địa bàn huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Đã xảy ra vụ việc một nhóm người chưa xác định danh tính dùng súng tấn công trụ sở công an xã Ea Tiêu và Ea Cơ Tu.
Làm một số đồng chí công an xã, cán bộ xã và người dân tử vong và bị thương.
Bộ Công an đã chỉ đạo Công an tỉnh Đắk Lắk, các đơn vị nghiệp vụ triển khai vây bắt nhóm đối tượng nêu trên.
Bộ Công an đề nghị bà con huyện Chư Quynh và các địa bàn lân cận bình tĩnh.
Không hoang mang, thực hiện theo yêu cầu của chính quyền cơ sở và các lực lượng chức năng.
Nếu ai có thông tin liên quan đến nhóm đối tượng nêu trên thì đề nghị cung cấp ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Đối với các cơ quan truyền thông thì cần phải kiểm chứng thông tin trước khi đăng tải để đảm bảo thông tin đúng sự thật.
Và truyền hình Công an Nhân dân sẽ tiếp tục cập nhật thông tin mới nhất về vụ việc này.
Xin được tiếp tục với các thông tin khác.
Thưa quý vị, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự nhận hối lộ.
Xảy ra tại Thái Nguyên và một số tỉnh thành phố, đồng thời ra các quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với Trần Tùng.
Phó Giám đốc Sở Ngoại vụ tỉnh Thái Nguyên.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thực hiện.
Tống đạt quyết định khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với bị can trên.
Đây là kết quả kiểm tra xác minh làm rõ các hành vi có dấu hiệu sai phạm của một số cá nhân.
Tại bộ ngành địa phương và doanh nghiệp được tách ra từ vụ án đưa hối lộ, môi rời hối lộ, nhận hối lộ.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Bộ Ngoại giao.
Thành phố Hà Nội và các tỉnh.
Cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đang điều tra mở rộng vụ án để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Chưa tìm được việc làm do cần tiền tiêu xài.
Đối tượng Lăng Văn An trú tại huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn đã mang ma túy về bán.
Trong lúc đi giao dịch cho khách thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Lăng Văn An bị phát hiện bắt quả tang cùng 74 gói giấy, bên trong đều chứa chất bột màu trắng.
An khai nhận là heroin.
Trước đó, Lăng Văn An đang ở phòng 204 tại nhà nghỉ Thủ đô Vàng, đường Trần Đăng Ninh.
Phường Tam Thanh, thành phố Lạng Sơn thì nhận được cuộc gọi từ một người đàn ông không rõ tên tuổi, địa chỉ.
Hỏi mua 6 gói heroin với giá 100 đồng một.
Gói và hẹn giao dịch ở ngã tư Phai Trần, xã Hoàng Đồng.
Khi đối tượng mang ra đến địa chỉ trên thì bị lực lượng công an kiểm tra, phát hiện bắt giữ.
Số gói còn lại An đã chờ ai hỏi mua sẽ bán để kiếm lời.
Còn tại Cao Bằng mới đây, ba đối tượng đã bị phát hiện và bắt quả tang.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, tang vật thu giữ tại hiện trường là 0,12 gam heroin.
Ba đối tượng gồm Triệu Văn Trường, Lê Quang Vũ và Vương Văn Tuấn khai nhận mua số ma túy trên.
Cùng Đỗ Viễn Dương về sử dụng chung, tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Dương.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, lực lượng chức năng đã thu giữ thêm 13,02 gam heroin.
Thưa quý vị, thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Hậu Giang đã xảy ra tình trạng thanh thiếu niên tụ tập.
Sử dụng trái phép chất ma túy có dấu hiệu diễn biến phức tạp.
Ngoài lén lút sử dụng tại nhà thì các đối tượng còn thuê khách sạn, nhà trọ.
Đặc biệt là thuê phòng karaoke để mở tiệc ma túy, có vụ thì số người tham gia đã lên đến hàng chục.
Hơn 22 h ngày 1 tháng 6, 8 đối tượng đang sử dụng trái phép chất ma túy tại hai phòng của một quán karaoke.
Tại khu vực 3, phường 3, thành phố Vị Thanh, đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Hậu Giang phối hợp công an thành phố Vị Thanh kiểm tra bắt quả tang.
Tăng vật tạm giữ tại hiện trường có hai loại ma túy là.
Ketamin và ADMA hay còn gọi là thuốc lắc, tổng cộng hơn 6,7 gram cùng một số vật dụng dùng để sử dụng ma túy.
Kết quả test nhanh có 7 trên 8 đối tượng dương tính với cả hai loại ma túy.
Sau đi sinh nhật xong, bốn đứa tụi em đứa nào cũng có ý định muốn đi vô quán karaoke đặng chơi xì ke.
Rồi em mới điện cho Minh.
Em điện cho Minh là bốn đứa em là đưa mỗi đứa.
Mà hùng ít ít là 2 triệu, nó đem qua 2 triệu tụi em chơi.
Trước đó vào ngày 8 tháng 3, 20 đối tượng đang mở tiệc ma túy trong một quán karaoke ở ấp Phú Thạnh.
Thị trấn Mái Dầm, huyện Châu Thành cũng bị bắt quả tang.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường là hơn 0,3 gram ma túy loại ketamin và ADMA và một số vật dụng liên quan.
Cơ quan điều tra ra quyết định khởi tố 6 đối tượng.
Trong đó có tiếp viên của quán karaoke để điều tra về tội.
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Thường thì xây vô thì sẽ sử dụng.
Rồi cảm giác thì trong phòng đó thì nhạc nó lớn, nó hay hơn anh, thì nó đã, nó phê hơn.
Theo thống kê từ đầu năm đến nay.
Công an tỉnh Hậu Giang bắt quả tăng 12 vụ tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tăng gấp 3 lần về số vụ so với cả năm ngoái.
Có vụ số đối tượng tham gia lên đến hàng chục và chủ yếu là giới trẻ.
Thí dụ như là sinh nhật rồi đám cưới.
Dân dân thì nhóm thường thì nhóm đối tượng này hẹn hò vào những cái nhà nghỉ.
Khách sạn, karaoke để mà sử dụng và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Nhóm đối tượng này chẳng những sử dụng một loại ma túy như trước đây là ma túy đá.
Nhưng mà hiện tại thời gian gần đây thì sử dụng là như ma túy tổng hợp là ma túy lắc, ketamin, vân vân.
Cái hành vi đây là cái hành vi mà thứ nhất là có ảnh hưởng đến sức khỏe lâu dài của nhóm người sử dụng này.
cũng như là những cái hậu quả như là liên quan đến cái hành vi này
Những cái hậu quả như là liên quan đến những cái hành vi vi phạm pháp luật về hình sự.
Theo quy định của pháp luật, karaoke, nhà trọ, khách sạn là những ngành nghề kinh doanh có điều kiện.
Nên trong quá trình hoạt động, các cơ sở này phải đáp ứng các quy định về an ninh trật tự.
Đặc biệt là nghiêm cấm các hành vi liên quan đến ma túy. Do đó, việc để xảy ra.
Việc các đối tượng vào thuê phòng để sử dụng và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong đó có cả nhân viên phục vụ cùng tham gia như trong thời gian qua là có phần.
Trách nhiệm của các cơ sở kinh doanh này trong công tác quản lý.
Trên địa bàn tp hcm, năm đối tượng có hành vi dán quảng cáo trái phép gây mất mỹ quan đô thị gồm.
Nguyễn Văn Thế, Hoàng Công Minh, Nguyễn Anh Tài, Lê Anh Tuấn, Bùi Văn Lợi vừa bị phát hiện bắt giữ.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận mỗi lần in ấn khoảng 5 đến 10 tờ quảng cáo.
Hàng đêm đi dán tại các mảng tường, trụ điện, khu vực công cộng để thu hút người dân.
Công an đã tiến hành lập biên bản xử lý theo quy định, đưa các đối tượng đi bóc gỡ những quảng cáo đã dán trái phép.
Đồng thời bàn giao cho công an nơi cư ngụ tiếp tục theo dõi, quản lý và giáo dục.
Tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Liên quan đến vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Sở Y tế tỉnh Quảng Ninh.
Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC và các đơn vị liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can và quyết định truy nã bị can.
Về hành vi phạm tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Quy định tại khoản 3 điều 222 Bộ luật hình sự đối với Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
sinh ngày hai mươi hai tháng tám năm một nghìn chín trăm sáu mươi chín
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC.
Nơi thường trú và nơi ở hiện nay.
Trung cư Pacific Place số 83B, phố Lý Thường Kiệt, phường Trần Hưng Đạo.
Quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Đỗ Văn Sơn, sinh ngày 4 tháng 2 năm 1977.
Nguyên kế toán trưởng Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC.
Nơi thường trú tổ 38, phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Nơi ở hiện nay, số nhà LK 11, khu H10, khu đô thị Starlake.
Phường Xuân Tảo, quận Bắc Từ Liêm, thành.
Hà Nội. Nguyễn Hồng Sơn sinh ngày 28 tháng 8 năm 1970.
Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC.
Nơi thường trú số 15B, ngõ 94 Vũ Xuân Thiều, phường Sài Đồng.
Quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Nơi ở hiện nay số 8 Lâm Viên, tổ 1, khu đô thị Đặng Xá.
Huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Nguyễn Thị Tích sinh ngày 9 tháng 4 năm 1962.
Tổng giám đốc công ty cổ phần Mofa.
Nơi thường trú.
Phường Thịnh Quang, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Nơi ở hiện nay thôn 1 xã Thạch Đà, huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Trương Thị Xuân Loan, sinh ngày bốn tháng 8 năm 1974.
Trưởng ban quản lý dự án 3, Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC.
Nơi thường trú và nơi ở hiện nay, căn hộ R3.
826 trung cư Royal City 72A Nguyễn Trãi.
Phường Thượng Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi một một nghìn sáu trăm bảy
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân.
Khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý.
Quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.